Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương nêu rõ, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng dạy, cán bộ là cái gốc của mọi việc.
Muôn việc thành công hoặc thất bại đều do cán bộ tốt hoặc kém.
Cách mạng là sự nghiệp của quần chúng, nhưng phải có đội ngũ cán bộ đảng viên tiên phong, gương mẫu đi đầu.
Lực lượng Công an Nhân dân do Đảng, Chủ tịch Hồ Chí Minh sáng lập và trực tiếp lãnh đạo rèn luyện.
Việc giáo dục rèn luyện tư cách đạo đức cách mạng cho cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Luôn được Đảng, Chính phủ và Chủ tịch Hồ Chí Minh đặc biệt quan tâm.
Thời gian tới, để thực hiện thắng lợi mục tiêu nhiệm vụ của Đảng và đất nước.
Đòi hỏi cấp ủy, tổ chức đảng, chính quyền, đoàn thể các cấp.
Trong đó, cấp ủy, tổ chức đảng, đoàn thể trong ngành công an từ trung ương tới địa phương.
Cần tiếp tục đẩy mạnh hơn nữa công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Đồng thời triển khai quyết liệt đồng bộ các giải pháp, phát huy kết quả.
Khắc phục kịp thời các hạn chế tồn tại để thực hiện có hiệu quả các nghị quyết.
Quy định của Đảng về trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên.
Nhất là người đứng đầu cấp ủy đơn vị.
Tại buổi hội thảo, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Bộ, ban ngành đoàn thể trung ương và địa phương, các chuyên gia, nhà khoa học.
Trong và ngoài lực lượng công an nhân dân đã tập trung thảo luận, trao đổi xung quanh ba nội dung chính.
Đó là nêu gương của cán bộ đảng viên, phương thức lãnh đạo quan trọng của Đảng Cộng sản Việt Nam. Cán bộ đảng viên Công an Nhân dân thực hành nêu gương trong thực thi chức trách nhiệm vụ, phát huy trách nhiệm nêu.
Của cán bộ đảng viên Công an Nhân dân trong tình hình mới. Phát biểu kết luận, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Hội thảo đã góp phần làm sáng tỏ và thống nhất một số vấn đề về nhận thức, lý luận, thực tiễn.
Trong việc thực hiện trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên Công an Nhân dân trong tình hình mới.
Thời gian tới, tình hình chính trị, an ninh thế giới, khu vực tiếp tục diễn biến nhanh chóng phức tạp, khó dự báo.
đạt ra nhiều thông tin
Nhiều yêu cầu thách thức đối với lực lượng công an.
Để kết quả hội thảo đi vào thực tiễn, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị công an các đơn vị địa phương.
Thực hiện nghiêm một số nhiệm vụ trọng tâm.
Tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến và tự chuyển hóa trong nội bộ.
Chủ động phát hiện, phòng ngừa, ngăn chặn những biểu hiện mơ hồ về chính trị.
Dao động giảm sút lòng tin, những biểu hiện hữu khuynh mất cảnh giác.
Vi phạm điều lệnh, quy trình, quy chế công tác, tác phong làm việc thụ động, xa rời thực tiễn và cơ sở.
Xử lý nghiêm các trường hợp là cán bộ đảng viên Công an Nhân dân vi phạm chuẩn mực đạo đức.
Pháp luật, lấy kết quả học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Là một trong những tiêu chí, tiêu chuẩn đánh giá, bình xét, phân loại đảng viên, tổ chức cơ sở Đảng hàng năm.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị công an các đơn vị địa phương phối hợp với các cơ quan thông tin đại chúng.
Tuyên truyền sâu rộng về gương người tốt việc tốt, mưu trí dũng cảm.
Có thành tích đặc biệt xuất sắc trong phòng ngừa, đấu tranh chống tội phạm và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, thời gian tới sẽ tiếp tục phát huy tinh thần trách nhiệm nêu gương.
Tính tiền phong, gương mẫu, cán bộ đảng viên trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Quyết tâm hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh, cách mạng, chính quy, tinh nhuệ.
Từng bước hiện đại, xứng đáng với niềm tin yêu của toàn Đảng và toàn dân ta.
Ngày hôm nay, Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã gửi thư khen Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Và Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vì đã có thành tích triệt phá thành công đường dây lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản qua mạng internet của hơn 400 người với số tiền giao dịch 115,5 tỷ đồng.
Ngày 19 tháng 6 năm 2020, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế phối hợp với Cục An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, triệt phá đường dây lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản qua mạng internet của hơn 400 người với số tiền giao dịch 115,5 tỷ đồng.
Bắt ba đối tượng, thu giữ hai máy tính, một hệ thống tinh chỉnh âm thanh.
Mười thẻ tài khoản ngân hàng cùng nhiều vật chứng.
Kết quả này thể hiện tinh thần khắc phục khó khăn.
Kiên quyết đấu tranh chấn áp tội phạm, sự nhạy bén, phối hợp chặt chẽ.
Hiệu quả của đơn vị nghiệp vụ thuộc cơ quan bộ với công an địa phương.
Trong triển khai các chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Về đẩy mạnh đấu tranh với hoạt động sử dụng công nghệ cao, mạng internet.
Để thực hiện hành vi phạm tội, góp phần gian đe phòng ngừa tội phạm.
Ổn định an ninh trật tự, tạo hiệu ứng lan tỏa tích cực trong xã hội.
Về những chiến công và những công hiến của lực lượng công an nhân dân.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quý Vương.
Biểu dương thành tích của các đồng chí tham gia phá án.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị Công an tỉnh Thừa Thiên Huế phối hợp với Công an.
Các đơn vị địa phương liên quan điều tra mở rộng vụ án, khẩn trương củng cố tài liệu.
Chứng cứ, đề nghị truy tố các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cùng với các cơ quan truyền thông, tổ chức tốt công tác thông tin tuyên truyền.
Để nâng cao ý thức cảnh giác cho nhân dân.
Mong các đồng chí phát huy kết quả đạt được, tiếp tục hiệp đồng tác chiến chặt chẽ.
Kịp thời, lập nhiều thành tích xuất sắc hơn nữa trong công tác và chiến đấu.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tổ chức hội nghị sơ kết công tác.
Sáu tháng đầu năm 2020.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
6 tháng đầu năm 2020.
Lực lượng cảnh sát cơ động đã quán triệt nghiêm túc, có hiệu quả chủ trương, chỉ thị.
Nghị quyết của Đảng, Chính phủ và Bộ Công an về công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Đã tham mưu triển khai các kế hoạch, phương án bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu.
Chuyến hàng đặc biệt, các sự kiện chính trị quan trọng của đất nước.
Tích cực tham gia tuyến đầu đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống dịch.
Góp phần khống chế, ngăn chặn dịch Covid-19.
Đã tập trung chỉ đạo triển khai quyết liệt các đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Theo chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, tăng cường 862 cán bộ chiến sĩ.
Hỗ trợ các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an tham gia đấu tranh triệt phá các chuyên án lớn.
Bắt giữ hàng trăm đối tượng, thu giữ nhiều tăng vật liên quan.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng ghi nhận và biểu dương những kết quả.
Thành tích mà Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã đạt được trong 6 tháng đầu năm.
2020. Nhấn mạnh nhiệm vụ 6 tháng cuối năm, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị Bộ Tư lệnh tiếp tục.
Nâng cao tinh thần cảnh giác, đẩy mạnh biện pháp vũ trang thường trực, cơ động chiến đấu.
Chủ động xử lý nhanh các tình huống phức tạp, sẵn sàng lên đường nhận nhiệm vụ ngay khi có mệnh lệnh.
Điều động của lãnh đạo bộ, yêu cầu của các đơn vị chiến đấu, công an các đơn vị địa phương.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động chỉ huy các đơn vị trực thuộc.
Tiến hành tổng kiểm tra, rà soát, bổ sung các kế hoạch, phương án, chỉ tiêu, mục tiêu yêu cầu công tác.
Trong đó chú trọng cả phương án huấn luyện thường xuyên, phương án huấn luyện nâng cao.
Các phương án thực hiện kế hoạch chiến đấu, bảo vệ các sự kiện quan trọng của đất nước.
Tập trung triển khai có hiệu quả các đề án, dự án đã được phê duyệt và xây dựng các đề án.
Dự án mới, đảm bảo đúng tiến độ nhằm nâng cao năng lực, sức chiến đấu và xây dựng lực lượng.
Cảnh sát cơ động chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tại hội nghị, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Tặng Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động và cá nhân Trung tướng Phạm Quốc Cương, Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Vì đã có thành tích xuất sắc trong chiến đấu, phục vụ chiến đấu.
Góp phần xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Nhân dịp này, nhiều tập thể cá nhân vinh dự được nhận bằng khen của Bộ Công an, giấy khen của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Ngày hôm nay, Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ tại Công an tỉnh Phú Yên.
Tại lễ công bố, Thứ trưởng Lê Tấn Tới đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động, bổ nhiệm Đại tá Phan Thanh Tám.
Phó Giám đốc Công an tỉnh Gia Lai đến nhận và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Phú Yên.
Thay cho Thiếu tướng Phan Văn Thanh, Giám đốc Công an tỉnh Phú Yên nghỉ công tác chờ đến tuổi nghỉ chờ hưu.
Dịp này, Bộ Công an cũng công bố quyết định nghỉ công tác, chờ hưởng chế độ hưu trí đối với Đại tá Nguyễn Trung Nghĩa.
Phó Giám đốc Công an tỉnh Phú Yên, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Phú Yên.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lê Tấn Tới đã biểu dương và ghi nhận những đóng góp của Thiếu tướng Phan Văn Thanh.
Và Đại tá Nguyễn Trung Nghĩa trong suốt thời gian qua, đồng thời tin tưởng trên cương vị công tác mới.
Đại tá Phan Thanh Tám sẽ tiếp tục phát huy những kiến thức, kinh nghiệm của bản thân, nhanh chóng tiếp cận công việc.
Khẩn trương tiếp nhận bàn giao cùng tập thể Đảng ủy, lãnh đạo Công an tỉnh phát huy truyền thống tốt đẹp của lực lượng công an Phú Yên.
Góp phần bảo đảm ổn định an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, phục vụ sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Và chiều nay tại Gia Lai, Bộ Công an tổ chức lễ công bố các quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ.
Đồng chí Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Tấn Tới trao quyết định nghỉ công tác chờ đủ hạn tuổi phục vụ để nghỉ chờ hưu.
Đối với đồng chí Đại tá Vũ Văn Lâu, Giám đốc Công an tỉnh Gia Lai.
Và quyết định bổ nhiệm đồng chí Đại tá Ra Lan Lâm, Phó Giám đốc Công an tỉnh, giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Gia Lai.
Đồng thời thông báo quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động và bổ nhiệm Đại tá Phan Thanh Tám.
Phó Giám đốc Công an tỉnh Gia Lai giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Phú Yên.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lê Tấn Tới đánh giá cao những đóng góp, cống hiến và chúc mừng Đại tá Vũ Văn Lâu đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao trong thời gian qua.
Đồng thời bày tỏ mong muốn sau khi nghỉ công tác, Đại tá Vũ Văn Lâu tiếp tục phát huy truyền thống, phẩm chất tốt đẹp của người công an nhân dân.
Tiếp tục quan tâm, theo dõi và đóng góp những kinh nghiệm thực tiễn cho lực lượng công an tỉnh Gia Lai.
Thiếu tướng Lê Tấn Tới cũng chúc mừng và bày tỏ sự tin tưởng đối với đồng chí Đại tá Ra Lan Lâm trên cương vị mới sẽ hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ được giao.
Tiếp tục phát huy những kiến thức, kinh nghiệm cùng Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh phát huy vai trò lãnh đạo chỉ đạo trên các mặt công tác công an, góp phần bảo đảm ổn định an ninh trật tự trên địa bàn.
Thưa quý vị, vào tháng 10 năm ngoái, đoàn nghi lễ Công an Nhân dân đã lần đầu tiên biểu hành, biểu diễn phục vụ cho nhân dân thủ đô và du khách.
Những buổi biểu diễn đã để lại ấn tượng mạnh trong lòng công chúng, lan tỏa hình ảnh lực lượng công an nhân dân gần gũi thân thiện.
Và vào tối ngày hôm qua, các nhạc sĩ, chiến sĩ đoàn nghi lễ Công an Nhân dân thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động Bộ Công an cũng đã có buổi biểu diễn phục vụ nhân dân thành phố Bắc Ninh.
Tại không gian các tuyến phố đi bộ và sân khấu chương trình Sắc màu văn hóa cuối tuần Bắc Ninh, thành phố tôi yêu.
Đây là món quà tinh thần Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an gửi đến nhân dân thành phố Bắc Ninh, hướng tới kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
Năm năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và chào mừng thành công Đại hội Đảng bộ thành phố Bắc Ninh lần thứ 22, nhiệm kỳ.
Đúng 19 giờ 30 phút, những tiếng kèn đầy hào hùng và sâu lắng của hơn 100 nhạc sĩ, chiến sĩ công an nhân dân.
Đã vang lên tại tuyến phố đi bộ đường Trần Hưng Đạo, Nguyễn Gia Thiều và Ngô Gia Tự.
Hình ảnh quê hương đất nước, anh bộ đội Cụ Hồ và hình tượng người chiến sĩ công an nhân dân đã được truyền tải sinh động bằng ngôn ngữ âm nhạc.
Qua các tác phẩm như Hành khúc thắng lợi, Hành khúc công an nhân dân, Bác cùng chúng cháu hành quân, Nối vòng tay lớn.
Chương trình đặc biệt này đã có sự chuẩn bị đầu tư kỹ lưỡng về nội dung và hình thức, thể hiện sự gần gũi giữa nhân dân và những chiến sĩ công an nhân dân.
Chúng tôi cũng có kế hoạch để tập luyện, không những là tập luyện theo chương trình mà chúng tôi tập phải chuyên sâu.
Cũng không kể nắng mưa, nhất là cái thời điểm tháng 6 như này nó nắng, chúng tôi cũng phải tập luyện.
Thực sự mà nói cái gì thì cũng phải tập luyện, mà đặc biệt cái này là chúng tôi biểu diễn ngoài đường phố thì đòi hỏi tập luyện phải kỹ lưỡng hơn.
Vì là bà con rồi người dân xem thì người ta cũng phải cảm nhận được cái gì đó là cái sự.
Một là cũng là chuyên nghiệp, nhưng hai nữa là một cái gì đó người ta thấy nó cũng phải đi vào lòng người.
Không chỉ mang đến cho người dân thành phố Bắc Ninh những tiết mục diễu hành đường phố ấn tượng với đội hình được sắp xếp linh hoạt.
Mà nhạc sĩ, chiến sĩ đoàn nghi lễ Công an Nhân dân đã để lại nhiều cảm xúc và ấn tượng sâu sắc trong lòng hàng nghìn du khách và nhân dân.
Bằng các tiết mục tại sân khấu chương trình Sắc màu văn hóa cuối tuần, Bắc Ninh, thành phố tôi yêu.
Như chào mừng Đảng Cộng sản Việt Nam, biết ơn Cụ Hồ.
Đường chúng ta đi, bài ca non sông.
Nói chung là lần đầu tiên ý, thì là mình thấy là ở đây là được tổ chức được một cái buổi như thế này.
Và lại lần đầu tiên mình thấy là công an, lực lượng vũ trang xuất hiện trước mặt công chúng như này rất là hùng hậu.
Và cảm thấy là cái sự gần gũi giữa mối liên hệ giữa lực lượng vũ trang với lại quần chúng là càng ngày nó càng khăng khít hơn.
Lực lượng Công an Nhân dân đã tham gia cái ngày hội của phố đi bộ.
Của phường Tiền An rất là hay, mọi người nhân dân rất phấn khởi, thành phố ngày càng phát triển.
Có thể nói là người dân thành phố hết sức ấn tượng với loại hình nghệ thuật này.
Bởi vì có lẽ đây là lần đầu tiên người dân thành phố được tiếp cận với loại hình nghệ thuật như thế này.
Và thay mặt những người làm chương trình của và lãnh đạo thành phố cũng như người dân thành phố.
Chúng tôi xin rất là cảm ơn món quà tinh thần mà Bộ trưởng cũng như ngành công an tặng cho người dân thành phố nhân dịp kỷ niệm 75 năm ngày.
Thành lập lực lượng Công an Nhân dân.
Buổi biểu diễn đã để lại những ấn tượng tốt đẹp và mạnh mẽ đối với nhân dân thành phố Bắc Ninh.
Không chỉ là cơ hội để người dân thưởng thức những tác phẩm nghệ thuật được đầu tư công phu, chất lượng.
Chương trình được tổ chức đã tạo ra một thiết chế văn hóa của Bộ Công an.
Tạo sự gần gũi, gắn kết giữa lực lượng công an với nhân dân.